Mất tích trong vụ khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall đã đăng tải thông tin tìm kiếm lên các trang mạng xã hội để có thể nhờ sự hỗ trợ từ chính quyền và cộng đồng. Tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào bên trong hội trường nhà hát ở khu phức hợp mua sắm giải trí Crocus City Hall, ngoại ô Moscow.
Nhóm này đã xả súng vào đám đông có mặt ở đây và phóng hỏa hội trường.
Các nhà điều tra Nga cho biết bốn tay súng đã dùng súng trường tự động Kalashnikov để tấn công.
Hơn 500 vỏ đạn đã được tìm thấy tại hiện trường.
Vụ tấn công xảy ra khi hội trường nhà hát có khoảng 6.200 người.
Baza dẫn nguồn tin điều tra sau khi phân tích hình ảnh trích xuất từ camera an ninh cho biết.
Hơn 200 người có thể đã mắc kẹt bên trong nhà hát trước khi mái nhà sập xuống do các nghi phạm tưới xăng phóng hỏa.
Người hiến máu cho các nạn nhân. Trước tình hình số người nhập viện tiếp tục tăng lên, chính quyền Moscow đã phát động người dân cùng đi hiến máu để hỗ trợ các nạn nhân trong vụ khủng bố hôm 22 tháng 3.
Bất chấp trời mưa nặng hạt, người dân Moscow đã tìm tới các điểm hiến máu với hy vọng tiếp thêm động lực và đem lại cơ hội sống sót cho những nạn nhân bị thương trong vụ xả súng đẫm máu.
Tại trung tâm hiến máu của bệnh viện Botkin, một trong những bệnh viện đa khoa lớn nhất Moscow, lượng người chờ hiến máu đang xếp hàng dài hơn 100 mét.
Trước đó, chính quyền thành phố đã nhanh chóng đăng tải một danh sách bao gồm các cơ sở tiếp nhận máu hoạt động xuyên 2 ngày cuối tuần.
Theo Bộ Y tế Nga, các cơ sở đã thu được máu từ hơn 600 người hiến chỉ trong giờ đầu tiên hoạt động.
Tính đến nay, gần 400 người đã phải nhập viện, hơn nửa trong số đó đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Các bác sĩ đang chiến đấu ngày đêm để cứu sống các nạn nhân.
Ủy ban điều tra Nga cho hay số người thương vong vì vụ việc dự kiến sẽ còn gia tăng.
Phần lớn nguyên nhân gây tử vong của các nạn nhân là do bị súng bắn và ngạt khói.
Cơ quan y tế Moscow và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cũng cho biết đã mở được dây nóng về tiếp nhận và giải đáp thông tin cho người thân các nạn nhân trong vụ khủng bố.
Liên quan đến vụ tấn công khủng bố, Bộ Nội vụ Nga cho biết cơ quan an ninh nước này đã bắt giữ 11 đối tượng liên quan.
Trong đó có 4 nghi phạm chính đều là công dân nước ngoài.
Trước đó, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cũng đã công bố một bức ảnh chụp bốn kẻ thực hiện vụ xả súng kinh hoàng này.
Tổng thống Nga Vladimir Putin gọi đây là vụ tấn công khủng bố dã man và tuyên bố sẽ trừng phạt những kẻ đứng sau vụ việc.
Thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin ngày 27 tháng 3 cho biết hơn 7.700 người đã hiến máu giúp đỡ các nạn nhân.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Nga Tatiana Golikova cho hay các bệnh viện có đủ thuốc điều trị và máu cho các nạn nhân vụ khủng bố Crocus City Hall.
Moscow cũng nghi ngờ nhóm này có liên hệ với đầu mối ở Ukraine và phương Tây.
Bởi vì sau vụ tấn công, các nghi phạm tìm cách trốn sang Ukraine nhưng bị lực lượng an ninh Nga bắt lại.
Kiev và các đồng minh phương Tây đã bác bỏ cáo buộc này.
Giới chức Mỹ cho rằng đứng đằng sau vụ khủng bố chỉ có thể là tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Nghi phạm khai ra những kẻ chủ mưu đứng sau vụ tấn công.
Theo lời Chủ tịch RFIC Alexander Bashiskin, sau khi bị bắt giữ và thẩm vấn,
Các nghi phạm khủng bố đã khai ra chi tiết về kẻ chủ mưu đứng đằng sau vụ tấn công.
Tất cả các bị cáo trong khi thẩm vấn và trước tòa đều thừa nhận tội lỗi của mình.
Và đưa ra lời khai chi tiết về các tình tiết phạm tội, về kẻ chủ mưu.
Và những người đã hỗ trợ cho hành động của vụ tấn công khủng bố.
Ông Alexander Bashishkin nói cho biết, từ lời khai của nghi phạm.
Lực lượng chức năng đã bắt thêm 3 đồng phạm của những kẻ khủng bố.
Những kẻ đã cung cấp cho nghi phạm một căn hộ và một chiếc ô tô.
Cũng như việc chuyển tiền cho chúng.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã phát hiện.
Hai khẩu súng trường tấn công AK-74, hơn 500 viên đạn, 28 băng đạn và chai bom xăng.
Tại căn hộ nơi nghi phạm ẩn náu, cơ quan điều tra đã thu giữ hơn 1.000 tang vật liên quan đến vụ tấn công.
Chủ tịch RFIC cho biết thêm hơn 200 cuộc khám xét đã được tiến hành.
Ngoài dấu vân tay của nghi phạm, lực lượng chức năng còn tìm thấy nhiều trang tài liệu.
Liên quan tới vụ tấn công khủng bố.
Ngày 26 tháng 3, tòa án Basmanny của vùng Moscow tuyên bố.
Bắt giữ 4 bị cáo thực hiện vụ tấn công khủng bố tại Crocus City Hall.
Do yêu cầu tiếp tục mở rộng điều tra, phiên xử được thực hiện kín.
Cùng với đó, cơ quan điều tra đã xác định và thiết lập được trình tự thời gian đầy đủ của vụ tấn công khủng bố.
Theo lãnh đạo RFIC, vụ tấn công khủng bố đã được lên kế hoạch và chuẩn bị kỹ lưỡng.
Những kẻ khủng bố được trang bị súng trường tự động và đã đến bãi đậu xe lúc 18 giờ 54 phút theo giờ Moscow.
Và bắt đầu chờ đợi khán giả.
Đến lúc 19 h 58 phút, các bị cáo nổ súng vào người dân trên đường phố.
Sau đó bắn tất cả những người có mặt trong nhà hát.
Đến 20 giờ 11 phút, các bị cáo phong tỏa Crocus City Hall bằng bom xăng và sau đó rời khỏi hiện trường gây án.
Khi chạy trốn khỏi bãi đậu xe, phương tiện chở các đối tượng đâm vào một gia đình khiến một người bị thương.
Con số nạn nhân thiệt mạng còn có thể tăng.
Chủ tịch RFIC cho biết đã hơn 140 người thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố.
Trong số những nạn nhân thiệt mạng có 40 người tử vong vì vết thương do đạn bắn.
Hai người khác do vết thương nghiêm trọng, 45 người do hỏa hoạn.
Và hai nạn nhân thiệt mạng trong quá trình điều trị tại cơ sở y tế.
Cùng với đó, gần 400 người bị thương ở mức độ nghiêm trọng khác nhau.
Trong đó có 9 người đang ở tình trạng nguy kịch.
Liên quan tới công tác điều trị cho người bị thương, Phó Thủ tướng Nga Golikova cho biết.
Hiện có 93 người đang điều trị tại bệnh viện, trong đó có 5 trẻ em.
Được xuất viện sau khi được điều trị hồi phục.
Thống đốc vùng Moscow Andrei Vorobyov cho biết.
Nhiều trẻ em đã trở thành trẻ mồ côi sau vụ tấn công khủng bố.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố trong cuộc họp sáng ngày 26 tháng 3.
Rằng vụ khủng bố đã khiến cho nhiều gia đình mất mát.
Có người thậm chí còn mất đi trụ cột gia đình.
Vì vậy, tội ác khủng khiếp này phải bị trừng trị.
Nước Nga cũng cần chắc chắn rằng mọi nạn nhân và thân nhân đều được giúp đỡ.
Thị trưởng thành phố Moscow Sergei Sobyanin lưu ý rằng.
Thủ đô đã bắt đầu cung cấp gói hỗ trợ cho các nạn nhân và thân nhân.
Những người thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố.
Các nạn nhân được hưởng chế độ điều trị cao nhất và thủ đô cũng cung cấp nhà ở.
Và thực phẩm cho người thân đến Moscow để nhận dạng.
Hoặc tìm kiếm người thân mất tích trong vụ khủng bố.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trong những video tiếp theo.